Xanh biết mấy là trời xanh tổ quốc khi tự do về trói ở trên đầu.
Từ buổi đầu thiêng liêng ấy, trải suốt 78 năm qua, khát vọng hòa bình đã được hiện thực hóa.
Tự do cho đồng bào tôi, độc lập cho tổ quốc tôi, đó là mong ước lớn nhất của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và người đã dành trọn cả cuộc đời mình để thực hiện mong ước đó.
Đất nước thanh bình hôm nay được đánh đổi bằng rất nhiều máu xương của các thế hệ cha anh đi trước.
Cùng chung khí thế của thời đại Hồ Chí Minh, viết nên bài ca trường tồn của độc lập, tự do, hạnh phúc.
Và ngày hôm nay, ngày Tết độc lập, chúng ta nhớ về Bác cũng là nhớ về dặm dài lịch sử hào hùng của dân tộc.
Ngày mới lên trên mảnh đất Thanh Bình.
Chính tại nơi này, 78 năm về trước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nhà nước Việt Nam Dân.
Chủ Cộng Hòa, một đất nước đã thật sự độc lập, tự do.
Nền độc lập mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chính phủ lâm thời Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tuyên bố ngày 2 tháng 9.
Đấy là nền độc lập mà dân ta đã giành được bằng cách là đem sức ta tự giải phóng cho ta.
Có mặt trong thời khắc lịch sử đó, Archimedes Patti, một cựu sĩ quan tình báo Mỹ.
Sau này đã chia sẻ trong cuốn hồi ký Why Việt Nam.
Khoảnh khắc Chủ tịch Hồ Chí Minh dừng lại và hỏi.
Tôi nói đồng bào nghe rõ không? Một tiếng rõ đã vang lên.
Khi đó ông hiểu rằng giây phút ấy Hồ Chí Minh và cả dân tộc Việt Nam đã hòa làm một.
Muôn triệu người dân Việt Nam đã cùng chung nhịp đập, hướng về trái tim của cả nước.
Và cũng chính tại lễ đài năm xưa.
Nay là nơi lưu giữ thi hài của người.
Trong lăng có Bác Hồ, có một mặt trời rực rỡ, tỏa sáng cho cả dân tộc.
Khi tôi là bộ đội thì tôi đã không có dịp gặp Bác lần nào.
Và khi thời bình thì tôi đến lần này là lần thứ ba.
Tôi thật sự xúc động thì khi thấy bác là nằm trong lăng, được là người già già kính yêu của dân tộc ấy.
Tết độc lập, thủ đô hoa vàng nắng Ba Đình.
Trong dòng người có mặt ở đây từ rất sớm.
Có những người từ miền Nam xa xôi.
Có những người đã đi qua năm tháng chiến tranh.
Chứng kiến sự đổi thay của đất nước.
Có những em thơ và có cả những bạn bè quốc tế.
Cùng lặng lẽ xếp hàng dài về thăm Bác.
Như kết tràng hoa dâng lên người kính yêu.
Càng gần tới cái ngày lễ này thì.
Mình cũng muốn đến thăm Bác.
Vì là Bác là một vị lãnh tụ và đã có công góp rất là lớn cho đất nước.
Hôm nay cả gia đình tôi đã dậy từ 3 giờ sáng đến đây.
Với cái thời tiết thật sự là mát mẻ.
Đấy, và để đi được vào đến đây phải xếp hàng rất rất là lâu.
Nhưng mà gia đình vẫn cảm thấy là rất là xúc động và mong chờ đến cái giây phút để được vào gặp Bác.
Tôi thì là người dân tộc quê ở Điện Biên ạ.
Tôi có một kỷ niệm đó là ngày xưa thì tôi cũng hay hát và cũng có hát bài.
Từ rừng xanh cháu về thăm Lăng Bác.
Và bây giờ đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội thì tôi cũng rất là tự hào.
Khi là mình là một người dân tộc sống tại đây.
Và những cái dịp lễ lớn như thế này mình có thể đặt chân lên đến đây để thăm Bác.
Nhớ về Bác là vị cha già của dân tộc.
Là một người xây dựng nên cái khối đại đoàn kết.
Và bây giờ thì chúng tôi được công tác ở trong cái môi trường cơ quan Mặt trận Tổ quốc.
Là nơi tập hợp khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thì chúng tôi luôn luôn khắc ghi lời dạy của Bác.
Là đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Những điều Chủ tịch Hồ Chí Minh làm thật vĩ đại.
Ông ấy đã tìm ra con đường giành độc lập cho Việt Nam.
Sau nhiều năm làm thuộc địa của các quốc gia khác.
Tôi nghĩ chặng đường giành độc lập của Việt Nam rất khó khăn.
Và thật tốt khi nhìn thấy đất nước các bạn như ngày nay.
Ngày Tết độc lập, nhớ về Bác, nhớ về những năm tháng lịch sử hào hùng.
Để mỗi người Việt Nam hôm nay.
Đều trân trọng hơn giá trị của hòa bình, tự do.
Và để sống, cống hiến, dựng xây đất nước đẹp giàu.
Là Bác Hồ là người vĩ đại.
Em biết ơn Bác Hồ vì đã hy sinh để có được ngày yên bình như hôm nay.
Thế hệ trẻ phải học hành tốt để phát triển đất nước phát triển hơn.
Để giữ gìn hòa bình.
Thì mong muốn thế hệ trẻ ngày nay.
Làm tất cả những gì.
Bởi vì giờ thời đại 4.
Cho nên các bạn làm thế nào đấy để làm cho đất nước này bay lên thật nhanh, thật cao.
Để sánh vai với các cường quốc Nam Châu.